Mưa lũ trên địa bàn tỉnh Phú Yên đang diễn biến phức tạp, mưa to kèm theo xả lũ của các hồ chứa thủy điện.
Đã khiến cho nhiều vùng ở hạ lưu sông Kỳ Lộ thường xuyên bị ngập. Đến sáng nay đã có hai người thiệt mạng do mưa lũ.
Những ngày qua, lượng mưa trên địa bàn tỉnh Phú Yên từ 65 đến 179,6 mm, là mực nước các sông đang lên nhanh.
Dự báo trong nhiều giờ tới, nước sông Ba ở cấp báo động 2 và sông Bánh Lái đạt báo động 3.
Hiện tất cả 44 hồ chứa nhỏ đã tích đầy nước theo thiết kế và đang chảy tự do qua tràn.
Các hồ thủy điện cũng đang vận hành điều tiết xả lũ với lưu lượng phổ biến về hạ du từ 1.000 đến 1.800 m khối trên giây và dự báo sẽ tăng.
Mặc dù Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã yêu cầu các huyện.
Thị xã, thành phố thường xuyên theo dõi diễn biến của mưa lũ để chủ động các phương án ứng phó.
Chủ động lực lượng tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn, canh rào chắn, cắm biển báo cấm các phương tiện và người qua lại vùng ngập lụt.
Tuy nhiên từ ngày 23 đến nay đã có hai người chết do lũ cuốn trôi là bà Đào Thị Hồng Thắm, 29 tuổi ở xã An Định, huyện Tuy An.
Và ông Nguyễn Năm, 60 tuổi, ở xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.